Đối tượng Phạm Văn Nguyện, 20 tuổi, trú xã Tân Cuối, huyện Bình Tân, vừa đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long để đầu thú với hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước nên vào khoảng 21 h ngày 1 tháng 2 năm 2015, Nguyễn đã rủ một số đối tượng đánh anh Nguyễn Minh Hiếu, chú xã Thành Đông, huyện Bình Tân.
Sau đánh Hiếu xong, cả nhóm của Nguyện đã bỏ đi. Hiếu được người dân gần đó đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Hoàn Mỹ Cửu Long, thành phố Cần Thơ với tỷ lệ tổn thương do thương tích gây nên là.
Hiện Phạm Văn Nguyện đang bị tạm giữ để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.